Công an thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Trần Vũ Luân, sinh năm 2000, quê ở tỉnh Kiên Giang.
Và Phạm Thị Như Ý sinh năm 1995, quê tỉnh Cà Mau để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo điều tra ban đầu, vào tối ngày 10 tháng 6, Luân, Ý và nhóm bạn đi nhậu tại quán nướng đá.
Thuộc khu dân cư Việt Sinh, phường Bình Hòa, thị xã Thuận An.
Trong lúc đi vệ sinh, Ý và một người bạn tên Ngân bị Trương Văn Duy, sinh năm 2001, quê tỉnh Thanh Hóa trêu ghẹo.
Sau khi trở về bàn nhậu, Ý kể lại chuyện cho Luân nghe.
Bực tức, Luân ra xe lấy một con dao rồi quay trở lại bàn nhậu tìm anh Duy.
Khi thấy nhóm Duy, Luân đã dùng dao xông vào đâm trúng anh Nguyễn Thanh Hà.
Sau đó đối tượng Ý đã giữ tay Duy để cho Luân dùng dao đâm anh Duy.
Sau khi gây án, các đối tượng đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Anh Hà và anh Duy bị thương tích nặng phải đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Triển khai thực hiện các nhiệm vụ trọng tâm từ nay đến cuối năm 2019 để thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân trong năm 2020.
Đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đã đến dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị. Cùng dự có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Từ đầu năm 2019 đến nay, lực lượng Công an Nhân dân đã nỗ lực phấn đấu, tập trung triển khai quyết liệt nhiệm vụ công tác năm 2019 và đến hết nhiệm kỳ đại hội lần thứ 12 của Đảng.
Nhằm thực hiện mục tiêu giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong mọi tình huống, góp phần giữ vững ổn.
Xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước, vì cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, từ những kết quả trong 6 tháng đầu năm, hội nghị tập trung đưa ra những đánh giá, phân tích, dự báo diễn biến của tình hình trong thời gian tới.
Trên cơ sở những tồn tại, hạn chế, thách thức đang đặt ra, cần phải xác định cụ thể những giải pháp, biện pháp, những vấn đề quan trọng cấp bách đối với nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đồng thời, kiến nghị đề xuất những chủ trương giải pháp để lãnh đạo chỉ đạo thực hiện thắng lợi các mục tiêu, yêu cầu nhiệm vụ trong năm 2025.
Trong 6 tháng đầu năm, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã chỉ đạo công an các đơn vị địa phương thực hiện nghiêm túc các nghị quyết, chỉ thị, kết luận của Đảng, Nhà nước về công tác đảm bảo an ninh quốc gia, bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các mục tiêu, sự kiện quan trọng, các hoạt động của lãnh đạo Đảng, Nhà nước, công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ, an ninh truyền thống, an ninh kinh tế, an ninh mạng, an ninh xã hội đạt nhiều kết quả.
Lực lượng công an đã triển khai hai đợt cao điểm tấn công chấn áp truy nã tội phạm, kiềm chế sự gia tăng tội phạm.
Hơn 59.000 vụ phạm tội đã bị điều tra xử lý, trong đó đặc biệt đã phát hiện gần 13.200 vụ phạm tội về ma túy, triệt phá nhiều đường dây ma túy lớn, thu giữ gần 5.000 kg ma túy tổng hợp.
Tỷ lệ điều tra khám phá phạm pháp hình sự đạt tỷ lệ 82,25%, vượt chỉ tiêu Quốc hội đề ra 12.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao.
Biểu dương những kết quả thành tích chiến công của lực lượng công an nhân dân và trân trọng tưởng nhớ.
Tri ân những cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đã anh dũng hy sinh, bị thương trong đấu tranh phòng chống tội phạm 6 tháng đầu năm 2023.
Đã có 3 đồng chí hy sinh, 46 đồng chí bị thương trong khi làm nhiệm vụ.
Đồng thời khẳng định những kết quả thành tích hy sinh của lực lượng công an nhân dân đã góp phần đặc biệt quan trọng.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Tạo nền tảng ổn định chính trị xã hội, đưa đất nước tiếp tục đổi mới, hội nhập và phát triển.
Đã thực hiện tốt nhiệm vụ đấu tranh phòng chống tội phạm, tích cực triển khai các biện pháp.
Phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ, chủ động dự báo, phân tích, đánh giá tình hình tội phạm.
Tấn công, trấn áp tội phạm, kiềm chế sự gia tăng của tội phạm là một cái việc của ngành công an.
Chúng ta đã tiến hành đặt vấn đề này rõ nét hơn, quyết liệt hơn.
Trong đó các đồng chí đã tập trung xử lý có hiệu quả về liên quan đến vi phạm pháp luật trong gọi là tín dụng đen.
Triệt phá thành công nhiều vụ đánh bạc qua mạng internet, phát hiện nhiều tổ chức, nhiều đường dây buôn lậu.
Sản xuất mua bán hàng giả lớn.
Toàn xã hội cũng nhận thấy được là các đồng chí đã triệt phá nhiều đường dây mua bán vận chuyển ma túy.
Với số lượng lớn chưa từng thấy.
Khẳng định cái quyết tâm của chúng ta trong cuộc đấu tranh chống tội phạm ma túy.
Không để Việt Nam là địa bàn trung chuyển ma túy quốc tế.
Thủ tướng cũng đánh giá cao lực lượng Công an Nhân dân đã thực hiện nghiêm chỉ đạo của Tổng Bí thư.
Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Thủ tướng Chính phủ trong việc điều tra, xử lý các vụ án tham nhũng thu hồi hàng nghìn tỷ đồng.
Công tác tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông được tăng cường.
Lực lượng công an đã đẩy mạnh cải cách hành chính, hướng về người dân, doanh nghiệp.
Đáp ứng yêu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Đồng thời, đánh giá cao kết quả trong việc tổ chức sắp xếp lại bộ máy và chức năng nhiệm vụ.
Của lực lượng công an ở bốn cấp theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Điều rất đáng mừng là bộ máy mới, cán bộ mới được bố trí ở các cục, các đơn vị liên quan của các đơn vị thuộc bộ.
Và các phòng thuộc công an các địa phương.
Nhưng anh em đã vào cuộc tốt, tinh thần trách nhiệm cao.
Và cơ bản các ông chí đã bắt tay vào công việc và giảm cấp trung gian.
Và cán bộ chiến sĩ đều hăng hái, chứng tỏ bộ máy này bố trí khoa học và phát huy tác dụng tốt.
Chỉ đạo một số nhiệm vụ trọng tâm cần thực hiện trong thời gian tới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Việc lực lượng Công an Nhân dân phải chủ động nắm chắc, dự báo sát tình hình quốc tế, khu vực.
Và trong nước có liên quan đến an ninh, lợi ích an ninh quốc gia Việt Nam để tham mưu với lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Nhất là khi Việt Nam đảm nhận vai trò Chủ tịch năm ASEAN 2020 và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhiệm kỳ 2020-2021, chuẩn bị tổ chức Đại hội Đảng các cấp.
Đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội là nhiệm vụ trọng tâm, là sứ mệnh lịch sử của lực lượng công an nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đề nghị lực lượng Công an Nhân dân phải chủ động nắm chắc, dự báo sát tình hình quốc tế, khu vực và diễn biến trong nước.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh, làm thất bại mọi âm mưu chống phá của các thế lực phản động, làm giảm và tiếp tục đẩy lùi các loại tội phạm và vi phạm pháp luật.
Đồng thời, thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Đảng, Chính phủ về rà soát, đánh giá, quy hoạch cán bộ, xây dựng đội ngũ cán bộ công an các cấp có đủ phẩm chất, trình độ, phong cách, trọng dân, gần dân, hiểu dân, học dân và có trách nhiệm với dân.
Tổ chức triển khai hiệu quả Luật Công an Nhân dân năm 2018, Nghị định số 49 của Chính phủ, xây dựng công an cơ sở vững mạnh, đánh giá đúng thực chất sự chuyển biến về an ninh trật tự tại các địa phương thí điểm.
Thủ tướng cũng đề nghị Bộ Công an cần tận.
Dụng những ưu việt từ cuộc cách mạng công nghiệp lần thứ tư, đẩy nhanh tiến độ xây dựng chính phủ điện tử, chính quyền điện tử, tăng cường các dịch vụ công trực tuyến thuộc lĩnh vực an ninh trật tự gắn với đẩy mạnh cải cách hành chính nhằm đáp ứng nhu cầu của người dân, doanh nghiệp.
Đồng thời, phục vụ hiệu quả công tác chiến đấu, xây dựng của lực lượng công an. Tiếp tục mở rộng đối ngoại và hợp tác quốc tế về an ninh trật tự trên các lĩnh vực như đấu tranh phòng chống tội phạm, khủng bố, xử lý các vấn đề an ninh phi truyền thống, trong đào tạo bồi dưỡng cán bộ, thực thi pháp luật và hỗ trợ trang thiết bị phương tiện nghiệp vụ.

Báo Trung tướng Lương Tam Quang cho biết, trong 6 tháng đầu năm, kết quả công tác công an nổi bật trên 10 nội dung. Lực lượng công an đã quyết liệt tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả các chủ trương của Đảng, Nhà nước về bảo đảm an ninh trật tự, thực hiện tốt chức năng tham mưu, phối hợp và tổ chức thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và đạt được kết quả toàn diện trên các mặt công tác, giữ vững an ninh quốc gia, kéo giảm tội phạm, tạo sự chuyển biến tích cực về trật tự an toàn xã hội, góp phần giữ vững.
Ổn định chính trị, phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội, đối ngoại của đất nước.
Trả lời câu hỏi của báo chí liên quan tới việc xây dựng khung chế tài xử phạt người điều khiển phương tiện sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông, sau khi luật phòng chống tác hại rượu bia sẽ chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2020, người phát ngôn Bộ Công an cho biết hiện các nội dung của khung chế tài xử lý vi phạm đang được nghiên cứu xây dựng.
Trước mắt, Bộ Công an đang tham mưu ban hành các văn bản quy phạm pháp luật, trong đó có chế tài xử lý ở mức cao đối với hành vi sử dụng rượu bia, ma túy và chất gây nghiện khi điều khiển phương tiện như tước bằng vĩnh viễn này, kéo dài thời hạn tạm giữ phương tiện này, quy định trách nhiệm về chế tài xử lý chủ doanh nghiệp kinh doanh vận tải để lái xe có sử dụng rượu bia hoặc ma túy này, chất gây nghiện điều khiển phương tiện kinh doanh vận tải.

Trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy và các giải pháp được Bộ Công an tập trung trong thời gian tới, đại diện Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cho biết sẽ tăng cường triển khai hợp tác quốc tế nhằm ngăn chặn nguồn ma túy thẩm lậu vào Việt Nam.